Bắc Kạn là tỉnh miền núi, diện tích đất lâm nghiệp chiếm đến 86% diện tích tự nhiên.
Phát huy lợi thế này, Bắc Kạn đang tập trung phát triển kinh tế từ trồng rừng.
Từ đó giúp người dân nâng cao thu nhập, thoát nghèo và vươn lên làm giàu chính đáng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngôi nhà khang trang như thế này ngày càng mọc lên nhiều ở thôn Bản Ca.
Xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Ở bản người Dao này, nhà bà Liên và hàng chục hộ gia đình khác giàu lên nhờ trồng rừng.
Hiện nay gia đình bà đã trồng được gần 20 hectare rừng.
Chủ yếu là cây keo, mỡ, quế.
Mỗi năm thu về hơn 200 triệu đồng từ khai thác gỗ rừng trồng.
Đến nay gia đình tôi thì cũng nhà cửa cũng làm xong hết.
Về phần rừng thì cũng cho thu nhập được một khoản.
Nói chung là cũng đầy đủ lo cho gia đình, là cũng không thiếu thốn cái gì nữa.
Trong kháng chiến, bản Ca là chiến khu.
Là nơi Bác Hồ từng ở và làm việc từ tháng 8 đến tháng 12 năm một nghìn chín.
Căn cứ cách mạng xưa giờ đã đổi thay.
Cả thôn có 70 hộ thì có đến gần 440 hectare rừng trồng.
Nguồn lợi từ trồng rừng đã giúp nhiều hộ thoát nghèo vươn lên làm giàu.
Phần lớn là nông thôn, nông dân chỉ dựa vào rừng thôi để mà trồng rừng.
Thế thì sau khi được trồng rừng bây giờ được gọi là được thu hoạch rồi.
Thì có cuộc sống khá giả một bước so với ở trước kia.

Trồng rừng đã trở thành hướng đi mũi nhọn trong phát triển kinh tế.
Mỗi năm địa phương này trồng mới khoảng 4.000 hectare rừng.
Hiện nay toàn tỉnh có hơn 77.000 ha rừng trồng.
Chỉ tính riêng diện tích trồng cây keo từ năm 2012 là khoảng 8.000 ha.
Mỗi hectare thu được trên 80 triệu đồng, tổng giá trị hơn 600 tỷ đồng.
Đi kèm với các mục tiêu, chỉ tiêu, cái nguồn ngân sách kinh phí của Trung ương hỗ trợ.
Thì chúng tôi có thêm một số các cái dự án để đưa vào giúp đỡ, hỗ trợ.
Tập huấn kỹ thuật để cho các người dân để được tiếp cận với các nguồn của dự án.
Là làm sao có được cái chỉ tiêu tổng của sau 5 năm là phải trồng mới được 32.
Và đặc biệt là 10.000 ha rừng cây gỗ lớn.
Bên cạnh trồng rừng, tỉnh Bắc Kạn cũng tập trung phát triển công nghiệp chế biến gỗ.
Một số nhà máy chế biến lớn đã được xây dựng để thu mua gỗ cho người dân.
Nhờ đó, giá trị từ gỗ rừng trồng được nâng lên.
Hàng nghìn hộ đã thoát nghèo bền vững.